Hiện đang xuất hiện áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông, cách phía bắc đảo Luzon, Philippines là khoảng 120 km về phía đông đông bắc.
Dự báo đến lúc 7 giờ ngày mai, ngày 1 tháng 9, áp thấp nhiệt đới sẽ tiến gần hơn tới quần đảo Hoàng Sa.
Và trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây, có khả năng mạnh lên thành bão.
Chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố về việc ứng phó với áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông.
Theo đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh cần theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo hướng dẫn cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
để chủ động thoát ra hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn.
Để triển khai công tác ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.